Nhằm đảm bảo cung ứng đủ thực phẩm cho người dân tp hcm trong những ngày giãn cách xã hội.
Theo Ủy ban nhân dân tp Hcm, cần nhanh chóng khôi phục và đưa vào hoạt động trở lại các điểm bán lương thực thực phẩm thiết yếu.
Tại các chợ truyền thống hoặc điểm bán nhỏ trong điều kiện an toàn.
Hiện nay, thành phố Hồ Chí Minh đang thực hiện việc hạn chế tối đa ra đường, các cửa hàng, cơ sở kinh doanh phải đóng cửa.
Từ 18 h đến 6 h hàng ngày đã ảnh hưởng đến việc cung ứng hàng hóa thiết yếu đến người dân.
Trước tình hình trên, Ủy ban nhân dân thành phố cho rằng cần nhanh chóng tổ chức lại các điểm cung ứng hàng hóa.
Tại địa phương với phương thức phù hợp trên cơ sở giả soát, khôi phục và đưa vào hoạt động trở lại.
Các điểm bán mặt hàng lương thực thực phẩm thiết yếu tại chợ truyền thống.
Trong đó ưu tiên tập trung các mặt hàng thực phẩm tươi sống, rau củ quả trong điều kiện an toàn.
Ủy ban nhân dân tp Hcm giao Sở Công Thương theo dõi diễn biến thị trường, nắm bắt tình hình sản xuất.
Phân phối, lưu thông hàng hóa để chủ động điều phối hàng, không để xảy ra hiện tượng khan hiếm hàng hóa.